Hôm qua 12 tháng 10, các cơ quan chức năng Việt Nam và Singapore đã thực hiện hai chuyến bay.
Đưa gần 360 công dân Việt Nam từ Singapore về nước, trong đó có trẻ em dưới 18 tuổi.
Người cao tuổi, người có bệnh nền và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore đã cử cán bộ trực tiếp ra sân bay hỗ trợ công dân.
Hoàn thành các thủ tục cần thiết trước khi các máy bay cất cánh.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không Pacific Airlines đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh an toàn.
Và vệ sinh dịch tễ trong suốt các chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Cần Thơ.
Những người tham gia các chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thời gian tới, việc đưa công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước sẽ được sắp xếp.
Theo nguyện vọng của công dân, phù hợp với tình hình dịch bệnh và năng lực cách ly trong nước.